Đã hơn 100 ngày qua, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta và các tổ chức chính trị xã hội.
Đã đồng lòng đồng sức chống đại dịch COVID-19 bằng nhiều hình thức để bảo đảm công tác chống dịch.
Đến nay, công tác này bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch SARS-CoV-2 trong cả nước.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương triển khai các cuộc họp khẩn để kịp thời đề ra các biện pháp ứng phó.
Thành phố đã xây dựng 3 kịch bản khi chưa có dịch, khi có dịch và khi dịch lây lan diện rộng.
thành phố đã xây dựng ba kịch bản khi chưa có dịch và khi dịch lây lan diện rộng
Tháng 3, đội ngũ y bác sĩ của ngành y tế Đà Nẵng đã nỗ lực đáp ứng các phác đồ điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đến nay, 6 trên 6 ca mắc COVID-19 tại Đà Nẵng đã được điều trị thành công và xuất viện. Thật sự là cảm giác của mình bây giờ rất là xúc động. Mình cũng không.

đến nay sáu trên sáu ca mắc covid mười chín tại đà nẵng đã được điều trị thành công và xuất viện
đến nay sáu trên sáu ca mắc covid mười chín tại đà nẵng đã được điều trị thành công và xuất viện